Cơ quan giám sát dịch tễ quốc gia của Brazil cho phép thử nghiệm lâm sàng loại vaccine phòng COVID-19 trên người được phát triển bởi các nhà khoa học của Đại học Oxford của Anh.
Loại vaccine phòng COVID-19 được phát triển bởi Đại học Oxford cùng với vaccine của công ty sinh phẩm Moderna tại Mỹ hiện là những loại vaccine COVID-19 đầu tiên trên thế giới chuyển sang giai đoạn thử nghiệm.
Theo cơ quan giám sát dịch tễ quốc gia Brazil, thử nghiệm vaccine trên người là một nghiên cứu giai đoạn 2 ngẫu nhiên nhằm quyết định về tính an toàn, tính hiệu quả.
Đại học Liên bang Sao Paulo thông báo sẽ tham gia vào cuộc thử nghiệm này và sẽ tuyển 2.000 tình nguyện viên.